Thông tin vui cho người dân gặp khó khăn do dịch Covid-19.
Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm vừa triển khai kênh 1022.
Xin phép được nhắc lại 1022 để tiếp nhận và xử lý thông tin liên quan đến người già neo đơn.
Trẻ em cơ nhở, người có hoàn cảnh khó khăn cần được hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Hoặc là người được hưởng chính sách hỗ trợ mà chưa được nhận.
Khi có nhu cầu, mọi người hãy gọi đến đầu số trên để được xử lý, hỗ trợ thông tin trong thời gian sớm nhất.